Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường đã đi kiểm tra công tác phòng chống dịch tả lợn châu Phi tại xã Liên Khê, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Hải Phòng là địa phương thứ ba trong 7 tỉnh thành phố nước ta xuất hiện dịch tả lợn châu Phi với ca nhiễm đầu tiên được công bố ngày 22 tháng 2 tại xã Chính Mỹ, huyện Thủy Nguyên.
Tính đến trưa ngày 2 tháng 3, bệnh dịch tả lợn châu Phi đã xảy ra tại 38 hộ gia đình chăn nuôi tại 12 thôn thuộc 5 xã Trinh Mỹ, Liên Khê, Lưu Kiếm, Đông Sơn, Thủy Đường, huyện Thủy Nguyên và xã Nam Hưng, huyện Tiên Lãng. Tổng số lợn phải tiêu hủy là 424 con.
Tại những nơi kiểm tra, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn nhấn mạnh, hiện dịch tả lợn châu Phi diễn biến rất phức tạp và có nguy cơ bùng phát trên nhiều địa phương.
Việc triển khai công tác phòng chống dịch bài bản, chặt chẽ như hiện nay.
Tại Thủy Nguyên, Hải Phòng là rất quan trọng. Tất cả các địa phương, chính quyền cơ sở thì đã tập trung theo hướng dẫn của chuyên ngành. Chúng ta phải nói là bước đầu đã xử lý rất là tốt các cái quy trình ứng phó với cái dịch tả này. Cụ thể hôm nay ta thăm một cái điểm của Liên Khê, một cái điểm của thôn 2 Liên Khê vừa mới xử lý xong của hai số gia đình có xảy ra.

việc triển khai công tác phòng chống dịch bày bàn chặt chẽ như hiện nay
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng ghi nhận những ý kiến đề xuất về chính sách hỗ trợ người chăn nuôi giảm bớt khó khăn khi dịch bệnh xảy ra để họ có thể tái đàn trở lại khi điều kiện cho phép và đề nghị Hải Phòng tiếp tục huy động các nguồn lực nâng cao hiệu quả công tác phòng chống dịch.